Tại Bình Dương, đoàn công tác Ban Nội chính Trung ương do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Nội chính Trung ương, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Cải cách Tư pháp Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Bình Dương về kiểm tra, đôn đốc công tác nội chính, cải cách tư pháp và phòng chống tham nhũng tại tỉnh.
tại bình dương đoàn công tác bình dương đã có buổi làm việc với tỉnh ủy bình dương về kiểm tra đôn đốc công tác nội chính cải cách tư pháp và phòng chống tham nhũng tại tỉnh